Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm họp báo về kết quả lựa chọn sách giáo khoa mới năm học 2020-2021.
Đây là lần đầu tiên việc một chương trình học có nhiều bộ sách giáo khoa.
Do đó nhận được nhiều sự quan tâm của xã hội.
Theo tính toán sơ bộ, bộ sách giáo khoa mới có giá thành cao gấp 3 lần sách hiện hành.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết đến nay các trường đã thống nhất lựa chọn bộ sách.
Chân trời sáng tạo cho học sinh lớp 1.
Tỷ lệ lựa chọn tại thành phố Hồ Chí Minh là khoảng 80%, nhiều tỉnh thành phía Nam khác cũng lựa chọn bộ sách này.
Hiện bộ sách Chân trời sáng tạo chưa được ấn định ngày bán chính thức.
Để phụ huynh có thể lựa chọn mua đúng bộ sách, các nhà xuất bản sẽ trực tiếp phân phối tại trường.
Giá của bộ sách giao động từ khoảng 200.000 đồng đến 300.000 đồng.
Để hỗ trợ cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn, học sinh ở vùng sâu, vùng xa.
Giải pháp của tp hcm là dành một khoản kinh phí từ ngân sách cho các trường để mua sách giáo khoa dùng chung.
Em học sinh không có điều kiện mua sách có thể mượn từng cuốn hoặc cả bộ. Hiện có 5 bộ sách giáo khoa được Bộ Giáo dục và Đào tạo thẩm định, giá thành các bộ sách do các nhà xuất bản ấn định.